Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội đã phê chuẩn quyết định khởi tố bị can đối với ông Lê Thanh Thản.
Chủ tịch Tập đoàn Mường Thanh để điều tra về hành vi lừa dối khách hàng.
Vào ngày 5 tháng 7, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hà Nội đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Tội lừa dối khách hàng xảy ra tại dự án đầu tư xây dựng tổ hợp trung cư cao cấp và thương mại Bimex.
Ct 6 phường Kiến Hưng, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội, đồng thời ra quyết định khởi tố bị can.
Và ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với bị can Lê Thanh Thản, sinh năm 1950.
Trú tại bán đảo Linh Đàm, phường Hoàng Liệt, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Nguyên là Chủ tịch Hội đồng Quản trị, kiêm Tổng Giám đốc, người đại diện theo pháp luật.
Của công ty cổ phần sản xuất xuất nhập khẩu Bimex về tội lừa dối khách hàng.
Vào ngày 8 tháng 7, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội đã phê chuẩn quyết định khởi tố bị can.
Đối với Lê Thanh Thản. Ngày 9 tháng 7, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội.
Đã tiến hành khám xét nơi ở, nơi làm việc của bị can Lê Thanh Thản.
Tại các địa chỉ lô 45 bt 2 bán đảo Linh Đàm, phường Hoàng Liệt, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Ban quản lý dự án Thanh Hà, phường Phú Lương, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Ban quản lý khu đô thị Sa La, phường Phúc La, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Thu giữ một số tài liệu có liên quan.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hà Nội đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Để xử lý nghiêm hành vi của bị can Lê Thanh Thản theo quy định của pháp luật.
Liên quan đến chuyên án mua bán hóa đơn nhằm hợp thức hóa khối lượng lớn cát.
Do khai thác mua bán trái phép của doanh nghiệp tư nhân Tuyết Liêm.
Và công ty trách nhiệm hiếu hạn thương mại dịch vụ vận tải Tuấn Phát.
Cơ quan điều tra công an tp Huế đã tống đạt quyết định khởi tố thêm 5 bị can cùng chú.
Tại thành phố Huế.
Bắt tạm giam 3 tháng về tội mua bán trái phép hóa đơn chứng từ.
Các đối tượng bị khởi tố gồm Nguyễn Văn Phúc là giám đốc Hợp tác xã Vận tải Xuân Long.
Nguyễn Văn Phú, Võ Thị Minh Nguyệt là kế toán của Hợp tác xã Vận tải Xuân Long.
Phan Văn Hùng, giám đốc công ty cổ phần 939, Đỗ Thị Thùy Châu là kế toán.
Các đối tượng này bước đầu khai nhận đã có hành vi mua bán trái phép hóa đơn.
Cho doanh nghiệp tư nhân Tuyết Liêm và công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ vận tải Tuấn Phát.
Có địa chỉ tại số 217 Phan Bội Châu, tp Huế.
Quá trình điều tra, cơ quan điều tra công an tp Huế đã thu thập các tài liệu chứng cứ.
Bước đầu chứng minh hành vi sai phạm của các đối tượng này.
Hiện vụ án đang được tiếp tục được cơ quan điều tra mở rộng làm rõ.
Để xử lý các đối tượng có liên quan theo quy định.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang điều tra.
Vụ án buôn lậu và vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại công ty trách nhiệm hiếu hạn thương mại và dịch vụ kỹ thuật Nhật Cường.
Gọi tắt là công ty Nhật Cường.
Đồng thời đã ra quyết định khởi tố 10 bị can về các tội danh khác nhau.
Gồm buôn lậu và tội vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng.
Trong đó đối tượng Bùi Quang Huy là tổng giám đốc công ty Nhật Cường.
Bị khởi tố về cả hai tội danh là buôn lậu và vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng.
Căn cứ kết quả điều tra mở rộng và tài liệu chứng cứ thu thập được.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an xác định.
Ngoài hành vi đã bị khởi tố, bị can Bùi Quang Huy.
Còn có hành vi sử dụng tiền do phạm tội buôn lậu đưa vào công ty Nhật Cường.
Và công ty trách nhiệm hữu hạn giải pháp phần mềm Nhật Cường.
gọi tắt là Nhật Cường Software.
Hoạt động kinh doanh nhằm mục đích sinh lợi, có dấu hiệu tội phạm rửa tiền.
Vào ngày 9 tháng 7, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định bổ sung quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Quyết định bổ sung quyết định khởi tố bị can và lệnh khám xét đối với bị can Bùi Quang Huy về tội rửa tiền.
Theo khoản 3 điều 324 Bộ luật hình sự.
Vào ngày mười tháng 7, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã phê chuẩn các quyết định và lệnh nêu trên.
Cùng ngày, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an thi hành quyết định và lệnh nêu trên theo đúng quy định của pháp luật.
Hiện nay, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tập trung điều tra mở rộng vụ án.
Áp dụng các biện pháp theo luật định để làm rõ tính chất, vai trò, hành vi phạm tội của các bị can và đối tượng có liên quan.
Thu giữ vật chứng và xác minh thu hồi kê biên triệt để tài sản cho nhà nước.
Xuất phát từ những tranh chấp nhỏ có liên quan tới.
Đất đai, tiền bạc, tình ái lâu ngày không được giải quyết dứt điểm hoặc là những mâu thuẫn bộc phát trong sinh hoạt.
Các đối tượng phạm tội đã gây ra nhiều vụ án mạng thương tâm.
Hàng loạt vụ án xuất phát từ nguyên nhân xã hội này đã được Công an Quảng Nam điều tra khám phá tại nhiều địa phương trong tỉnh.
Đồng thời đưa ra cảnh báo cho người dân nhằm hạn chế tình trạng này xảy ra trên địa bàn.
Sáu vụ án giết người làm 6 người chết.
Vụ cố ý gây thương tích, hầu hết do nguyên nhân xã hội.
Đây là con số thống kê từ đầu năm đến nay trên địa bàn tỉnh Quảng Nam.
Trong đó, đơn cử vụ án mạng nghiêm trọng vừa xảy ra tại xã Tam Thăng, thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam.
Có nguyên nhân từ mâu thuẫn, xung đột hàng xóm láng giềng do chăn nuôi lợn gây ô nhiễm môi trường.
Theo kết quả điều tra, gia đình ông Nguyễn Văn Mười, chú xã Tam Thăng, chăn nuôi lợn trong nhiều năm, gây mùi hôi thối, ô nhiễm.
Làm ảnh hưởng tới nhà ông Phạm Hồng Văn ở bên cạnh, làm phát sinh mâu thuẫn giữa hai gia đình.
Mâu thuẫn lên đến đỉnh điểm khi có một nhóm khoảng 10 người mang theo hung khí đến nhà đánh ông Văn.
Khiến nạn nhân chết trên đường đi cấp cứu. Hai đứa con ông Văn bị thương.
Nhưng mà hắn có sử dụng hung khí xong ra chém mình trước mới cầm vô trát xó nó và đi ra.
lối hành xác của ông văn mười
Hành xử côn đồ, thiếu suy nghĩ, cộng với việc có mang theo hung khí bên người thường dẫn đến hậu quả thương tích nặng.
Thậm chí là trực tiếp tước đi mạng sống của người khác. Thì ở đây nó có mấy cái nguyên nhân. Cái nguyên nhân thứ nhất là cái nguyên nhân là cái mâu thuẫn xảy ra trong cộng đồng khu dân cư.

Thì rất cần sự chung tay phối hợp của toàn xã hội trong tuyên truyền pháp luật, nắm tình hình.
Kịp thời can thiệp, hòa giải những mâu thuẫn phát sinh trong nội bộ nhân dân.
Đặc biệt, mỗi gia đình, mỗi người dân cần làm tốt công tác quản lý giáo dục con em mình.
Tích cực tham gia xây dựng đời sống văn hóa để đảm bảo an ninh trật tự xã hội tại địa phương.
Thời gian gần đây trên địa bàn các vùng nông thôn thuộc tỉnh Cà Mau xuất hiện nhóm đối tượng.
Từ các tỉnh khác đến các huyện trong tỉnh để thực hiện hành vi lừa đảo bằng thủ đoạn là dùng vàng giả.
Mang đi cầm cố ở các cửa hàng vàng nhằm chiếm đoạt một số tiền lớn.
Trong lúc cơ quan chức năng đang tiến hành điều tra truy xét.
Một đối tượng lừa đảo đã bị sa lưới nhờ vào sự cảnh giác của người dân.
Theo cơ quan chức năng, thủ đoạn của bọn chúng là mua vàng giả được chế tác một cách hết sức tinh vi.
Mà mắt thường khó phát hiện được, sau đó mang đi cầm hoặc bán tại các tiệm vàng ở vùng nông thôn.
Vì nghĩ các tiệm vàng ở đây sẽ không đủ kỹ thuật để phát hiện được.
Một số chủ tiệm vàng vì chủ quan lơ là, thiếu cảnh giác, chỉ kiểm tra bằng mắt thường nên đã sập bẫy.
Có thủ số vàng sẵn đến các tiệm vàng ở vùng nông thôn.
Thuộc các tỉnh lân cận như tỉnh Cà Mau, các cái huyện của tỉnh.
Bọn chúng đến lợi dụng cái lúc mà tiệm đông khách, hết giờ sáng và giờ nghỉ trưa của các cái tiệm.
Thì do là chủ tiệm vàng là sơ hở mất cảnh giác.
Thì bọn chúng đem số vàng đó là đến tiệm là cầm hoặc là bán.
Nếu mà có giá trị hơn thì bọn chúng bán và thường là bọn chúng đi cùng một nhóm.
Bên cạnh sự lơ là mất cảnh giác của một số chủ tiệm vàng.
Thì vẫn còn nhiều chủ cơ sở cẩn trọng, ý thức cao trong việc phòng tránh.
Điển hình vào ngày 19 tháng 6, anh Nguyễn Phú Hảo, chủ tiệm vàng Phú Hảo.
Trú tại khóm 3 thị trấn U Minh.
Huyện U Minh phát hiện có một người phụ nữ lạ mặt ghé vào cơ sở.
Yêu cầu anh cầm một sợi dây chuyền và một lắc vàng có trọng lượng gần 15 chỉ.
Với số tiền 26 triệu đồng.
Thấy có nhiều biểu hiện nghi vấn, anh cẩn thận thử số vàng trên và phát hiện là vàng giả.
Ngay lập tức, anh điện báo cho cơ quan công an bắt giữ người phụ nữ lạ mặt trên về hành vi lừa đảo.
Kiểm tra vàng. Khi bị lừa đảo, cần nhanh chóng báo cho lực lượng chức năng truy tìm thủ phạm để kịp thời ngăn chặn các vụ việc tương tự xảy ra ở những nơi khác.
Công an huyện U Minh kêu gọi những ai là bị hại của đối tượng lừa đảo trên hãy đến cơ quan công an trình báo để được hướng dẫn giải quyết theo đúng quy định của pháp luật.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an.
Tỉnh Bình Định đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Trọng Cầm, sinh năm 1955.
Hộ khẩu thường trú tại thôn An Trinh, xã Mỹ Hiệp, huyện Phù Mỹ, tỉnh Bình Định về hai tội giết người và cướp tài sản.
Phạm hai tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và tham ô tài sản và phải nhận quyết định truy nã của phòng cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế tham nhũng buôn lậu.
Công an tỉnh Bình Định là đối tượng Đinh Phương Nam, sinh năm 1980, hộ khẩu thường trú tại 68.
Nguyễn Văn Đinh, thôn Gia Chiểu 1, thị trấn Tăng Bạt Hổ, huyện Hoài Ân, tỉnh Bình Định.
Còn về tội trốn tránh nghĩa vụ quân sự, Công an huyện Tuy Phước của tỉnh Bình Định đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lâm Thanh Sang.
Sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại thôn Tuân Lễ, xã Phước Hiệp, huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.